hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Dân đang không hiểu rõ hoặc nhầm lẫn về việc đi lại trong thành phố với các tuyến cửa ngõ ra vào thành phố như nhau. Đối với việc đi lại trong thành phố, hiện Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội áp dụng chỉ thị 15 theo Thủ tướng Chính phủ.
Trừ những điểm khu vực đang có ca nhiễm COVID-19, áp dụng ở những mức cao hơn công tác phòng chống dịch và đi lại.
Tuy nhiên, nhằm bảo vệ thành quả chống dịch cũng như phòng chống dịch COVID-19 không xâm nhập vào thủ đô.
Tránh lây lan dịch bệnh ra các tỉnh thành khác từ việc di chuyển không an toàn của người dân.
Công tác kiểm soát người và phương tiện tại 22 chốt kiểm soát này đã được tăng cường chặt chẽ như trước khi thành phố nới lỏng giãn cách.
Để có thể di chuyển thuận lợi, Phòng Cảnh sát Giao thông cũng khuyến cáo người dân cần chủ động chuẩn bị kỹ những giấy tờ có liên quan.
Khai báo y tế, lịch trình để tránh việc di chuyển ra các cửa ngõ gây ùn ứ, mất thời gian, công sức khi kiểm tra, quét mã QR code.